Ngày 17 tháng 9, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã quyết định cứu trợ khẩn cấp bước đầu với trị giá là hơn 1,5 tỷ đồng cho người dân 6 tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, nhằm giúp đồng bào các địa phương bị ảnh hưởng nặng nề bởi cơn bão số 10 vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Trong đó, hội hỗ trợ gia đình có người thiệt mạng 3 triệu đồng một người, hỗ trợ 240 gia đình có nhà bị sập đổ hoàn toàn 3 triệu đồng một hộ, hỗ trợ 650 hộ có nhà bị thiệt hại nặng 1 triệu đồng một hộ.
Đồng thời, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã cấp 250 bộ dụng cụ sửa nhà để hỗ trợ các gia đình sửa chữa lại nhà cửa.
Cùng ngày, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã ra lời kêu gọi các cấp hội trong cả nước vận động cán bộ, hội viên, thanh thiếu niên, tình nguyện viên chữ thập đỏ.
Và các tổ chức cá nhân, các tầng lớp nhân dân ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do bão số 10 gây ra. Đợt vận động ủng hộ kéo dài từ nay đến hết tháng 10 năm 2017.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cũng phát động các cơ quan trung ương hội ủng hộ đồng bào miền Trung tối thiểu mỗi người một ngày lương.